Công viên sáng tạo TMA Bình Định đã được khai trương tại thung lũng sáng tạo Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Công viên sáng tạo TMA sẽ tạo môi trường làm việc hiện đại, tiêu chuẩn quốc tế.
Cùng nhu cầu đào tạo và tuyển dụng hơn 3 lao động chất lượng cao.
Công viên sáng tạo TMA có diện tích là 15 ha, nằm trong tổ hợp thung lũng sáng tạo Quy Nhơn.
Bao gồm Trung tâm Khoa học và Giáo dục Liên ngành, Đài Thiên văn Quy Nhơn.
Dự án gồm các hạng mục như là khu sản xuất và xuất khẩu phần mềm.
Trung tâm đào tạo, trung tâm nghiên cứu và chuyển giao công nghệ.
Trung tâm Khoa học Dữ liệu, Trung tâm Trí tuệ Nhân tạo, Trung tâm ứng dụng Internet Vạn vật.
Nhằm cung cấp các sản phẩm phần mềm cho các đối tác trong và ngoài nước.
Đây là cơ hội để thúc đẩy phát triển khoa học công nghệ cho các tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Tiền đề cho việc hình thành đô thị khoa học đầu tiên của cả nước.